Phần lớn mái tôn trên cao của vựa ve chai rộng hơn 1.000 m2, nhiều vật dụng như là hàng hóa, máy móc sản xuất bên trong bị cháy đen. Hiện thiệt hại của cũng như nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra.